Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, đợt nắng nóng diện rộng ở các tỉnh Bắc Bộ và Trung Bộ có thể kéo dài đến 22 tháng 4.
Do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây với đới gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn mạnh.
Nên ngày hôm nay 19 tháng 4, nắng nóng tiếp tục xảy ra ở khu vực Tây Bắc Bắc Bộ, Trung Bộ và mở rộng toàn bộ Bắc Bộ.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 34 đến 37 độ C, có nơi nắng nóng gay gắt với nền nhiệt độ từ 38 đến 39 độ C, cá biệt trên 40 độ C.
Nắng nóng có khả năng kéo dài kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp nên nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn.
Ngoài ra nắng nóng còn gây tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt.
Người dân cần hạn chế tham gia giao thông, lao động ngoài trời lúc nắng nóng, bổ sung đủ nước uống và chế độ dinh dưỡng hợp lý để tăng cường đề kháng cho cơ thể.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cảnh báo đợt nắng có thể kéo dài đến 22 tháng 4.